các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong lúc anh Liêm đang đào đất dưới hành lang đường Hùng Vương để thực hiện lắp đặt ống cống thoát nước.
Thì bất ngờ mặt đường Hùng Vương bị sạt lở, toàn bộ bê tông nhựa rơi mạnh xuống, đè thẳng vào người anh Liêm làm anh bất tỉnh tại chỗ.
Do khối lượng đất và bê tông nhựa đè lên người anh Liêm khá lớn nên phải mất gần 1 giờ đồng hồ.
Các đồng nghiệp của anh Liêm mới đưa anh thoát ra khỏi khu vực sạt lở.
Ngay sau đó, nạn nhân đã được chuyển lên Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng bị gãy cột sống.
Hai chân bị liệt hoàn toàn, rất nguy kịch. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.